Trong khi đó, từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận 87.719 trường hợp mắc sốt xuất huyết, 24 trường hợp tử vong.
Riêng trong tuần từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 9 năm 2023, cả nước ghi nhận 505.616 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Bộ Y tế đánh giá đang vào mùa cao điểm của mưa nên số mắc sốt xuất huyết tại nhiều địa phương.
Tiếp tục có diễn biến phức tạp và có xu hướng gia tăng nếu như không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là các hoạt động diệt muỗi, loang quăng, bọ gậy.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo bất cứ ai cũng có nguy cơ diễn biến nặng khi mắc sốt xuất huyết.
Do đó người dân không được chủ quan và tự ý điều trị khi bị nhiễm.